Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình vừa có công điện yêu cầu khắc phục tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa xe tải và máy cày tại tỉnh Gia Lai làm hai người chết, 20 người bị thương.
Đồng thời, Phó Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai.
Chỉ đạo cơ quan chức năng của tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân vi phạm.
Gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.